Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an Quảng Nam vừa triệt xóa thành công.
Đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lớn.
Đây là chiến công đầu tiên của lực lượng phòng an ninh mạng công an Quảng Nam chỉ sau 2 ngày thành lập đơn vị.
Ngày 6 tháng 7, Phòng An ninh mạng đã phối hợp với Công an huyện Duy Xuyên và các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức triệt xóa đường dây hoạt động phạm tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet thắng thua bằng tiền, bắt 6 đối tượng liên quan.
Gồm Huỳnh Trọng Lễ, Vũ Quốc Khương, Nguyễn Trần Mạnh Quốc, Nguyễn Ngọc Tuấn, Đoàn Ngọc Yên.
Cùng chú thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên và Nguyễn Anh, chú quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Trong đó, Lễ là đối tượng cầm đầu đường dây.
Qua điều tra ban đầu xác định, Huỳnh Ngọc Lễ sử dụng mạng internet chia tài khoản thành 6 tài khoản agen.
Tài khoản member để giao cho nhiều người đánh bạc với lễ dưới hình thức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Dựa vào các trận bóng trong vòng chung kết giải vô địch các quốc gia châu Âu Euro. Hoạt động của các đối tượng đều thực hiện trên không gian mạng.
trong đó lễ là đối tượng cầm đầu đường dây
Hoạt động của các đối tượng để phá án. Trong thời điểm hiện tại, các trận đấu và chung kết giải vô địch các quốc gia châu Âu đang gay cấn nên các đối tượng sẽ tăng cường đánh bạc với hình thức cá độ qua các trận đấu. Vì vậy, lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao sẽ tiếp tục chủ động nắm tình hình, đấu tranh mạnh với hoạt động các đối tượng trên lĩnh vực này. Từ ngày 17 tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, người chơi cá cược tổng cộng 4.350 lượt với tổng số tiền tổ chức đánh bạc thể hiện trong tài khoản là 1.174.998 đô.
Quy ước một đô bằng 50.000 đồng, tổng số tiền tổ chức cá cược là trên 50 tỷ đồng.
Qua đó, Lễ thắng được số tiền 1,1 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ với 1.350 trang tài liệu được trích xuất từ dữ liệu tài khoản đối tượng sử dụng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
7 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 3 máy tính xách tay, một máy tính bảng, 3 router mạng internet.
Và nhiều tang vật khác có liên quan, chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.